Trong năm Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam sẽ chủ trì, điều phối và tổ chức khoảng 300 hội nghị hoạt động khác nhau.
Trong đó quan trọng nhất là hai dịp tổ chức hội nghị cấp cao vào tháng 4 và tháng 11 năm 2025.
Đây là thông tin được đưa ra trong cuộc họp báo quốc tế về năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Cuộc họp báo diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội dưới sự chủ trì của lãnh đạo các bộ ngành.
Được phân công làm trưởng các tiểu ban thuộc Ủy ban Quốc gia ASEAN hai nghìn.
Trả lời câu hỏi cho biết năm 2020, Việt Nam đã có kế hoạch như thế nào để đảm nhận hai vai trò.
Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Tổng thư ký Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 cho biết.
Việt Nam chắc chắn là sẽ phải phối hợp rất là nhiều với các quốc gia, với các nước thành viên của ASEAN.
Cũng như là với các nước trong thành viên của Hội đồng Bảo an và các nước khác trong Liên Hợp Quốc.
Để bảo đảm một sự cân bằng cũng như là quan tâm thích đáng đến lợi ích của các bên.
Phù hợp với cái xu hướng chung của thế giới. Đây là một cái nhiệm vụ rất là nặng nề.
Nhưng chúng tôi sẽ cố gắng để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ này.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho hàng nghìn đại biểu và quan khách sẽ đến Việt Nam trong năm 2000.
Công tác an ninh, y tế cũng được các đơn vị liên quan triển khai kế hoạch chi tiết.
Chúng tôi có các.
Cái tình huống xử lý các cái tình huống bình thường và xử lý những cái tình huống khẩn cấp.
Ví dụ như là nó có liên quan gì đến giải quyết khủng hoảng trong thời gian là ví dụ như.
Có thiên tai bão lụt hay là đảm bảo về an toàn thực phẩm thì trong đó là Bộ Công an.
Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế đã có những kế hoạch phối hợp.
Trong năm Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam sẽ chủ trì, phối hợp và tổ chức khoảng 300 hội nghị.
Hoạt động khác nhau, trong đó quan trọng nhất là hai dịp hội nghị cấp cao vào tháng 4 và tháng 11 năm 2000.
Đại hội đồng lần thứ 41 Hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á vào tháng 8 năm 2000.
Các hội nghị bộ trưởng của ba trụ cột chính trị, an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội.
Các hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng, Bộ trưởng phụ trách về tội phạm xuyên quốc gia, kinh tế.
Tài chính, môi trường, giao thông vận tải và nhiều hội nghị cấp thứ trưởng và cấp làm việc.